hành vi của người bố trong trường hợp này cần xem xét với vai trò đồng phạm
Trước đó, khá nhiều vụ nam sinh nữ sinh bị tấn công cũng từng gây xôn xao dư luận.
Thông tin chi tiết các sự việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nam sinh lớp 8 tên NHD, sinh năm 20.
Sống tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội, bị hành hung dẫn đến nguy kịch ngày 25 tháng 3.
đang khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Mẹ cháu D cho biết.
Gia đình chị đang làm thủ tục để đưa cháu D về nhà.
Người mẹ không kìm được xúc động, nói với giọng rưng rưng.
Cháu đã chết não hơn một tuần.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cũng đã cố gắng hết sức.
Nhưng do cháu bị quá nặng.
Đến thời điểm hiện tại, gia đình tôi xác định là đã mất con rồi.
Chị cho biết sắp tới gia đình chị sẽ cố gắng giữ vững tâm lý để chuẩn bị lo hậu sự cho con trai được chu đáo.
Rồi mới tính đến những chuyện khác.
Mong muốn của gia đình là những người đã ra tay.
Hành hung con trai chị sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Trước đó, ngày 25 tháng 3, đại diện Công an quận Long Biên, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang điều tra vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công hội đồng dẫn đến nguy kịch.
Theo phản ánh của chị L, chiều 17 tháng 3, con trai chị là cháu NHD sinh năm 2010.
Học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng, phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Chơi bóng rổ tại sân Mỹ Đình Lệ Mật.
Tại đây, D mâu thuẫn với cháu K, sinh năm 2010.
Mẹ nạn nhân cho biết cháu ca đã gọi anh trai sinh năm 2008 và bố ra.
Sau đó Ca và anh trai Ca tấn công với cháu D, khiến thiếu niên này bất tỉnh tại chỗ.
Sau đó, D được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 108 và trải qua hai lần phẫu thuật.
Theo mẹ nạn nhân, hiện cháu tiên lượng xấu do bị tổn thương quá nặng.
Nên sự sống của cháu gần như không còn, cố gắng duy trì sự sống từng ngày bằng máy thở.
Theo đại diện Công an quận Long Biên, sau khi nhận tin báo.
Đơn vị đã mời những người liên quan đến trụ sở để làm việc lấy lời khai.
Cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định.
Vâng thưa quý vị, trước diễn biến vụ việc, luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Là người tham gia tố tụng, hỗ trợ pháp lý bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho gia đình nạn nhân cho biết.
Sáng nay, anh đã cùng gia đình cháu D chuyển nạn nhân về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để duy trì thở máy. Theo đó, luật sư Thơm cho biết cháu D.
Nhập viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê, khám ngoài không có dấu vết tổn thương.
Phần đầu không có biểu hiện bị vết thương hở.
Khám trong thì bị chấn thương nặng.
Cháu D đã được phẫu thuật 2 lần nhưng do vết thương quá nặng dẫn tới phải thở máy duy trì sự sống từng ngày.
Do sức đề kháng của trẻ tốt nên có thể kéo dài hơn so với người lớn tuổi.
Theo thông tin từ luật sư Thơm, quá trình điều trị cấp cứu.
Bác sĩ cho mẹ cháu biết cháu bị tổn thương nặng nhất phần hố gáy do bị tác động ngoại lực rất nhiều.
Gáy là phần nguy hiểm nhất và quan trọng nhất bị tổn thương nặng nên máu không lưu chuyển lên não.
Và tụ máu đen nên mới dẫn đến tình trạng nguy kịch.
Ngoài ra còn có những tổn thương khác trên vùng đầu nhưng không quan trọng bằng tổn thương phần hố gáy.
Mọi người đều thương cháu và rất bức xúc, mong xử lý nghiêm minh đối tượng gây ra cho cháu.
Theo nhận định ban đầu của luật sư, có thể thấy tình trạng của cháu là do lực tác động bằng vật tay mềm.
Chủ yếu vào vùng hố gáy dẫn tới.
Như vậy, có thể loại trừ nguyên nhân.
Cháu bị lực tác động rồi ngã va chạm đầu với nền sân đình.
Cháu cao hơn 1m7, nặng hơn 60 kg.
Nếu ngã thì sẽ để lại những vết thương có thể như là xây xước, bầm tím, sưng ở phía trước trán.
Hai thái dương, đỉnh đầu phía sau.
Để có căn cứ xác định nguyên nhân dẫn đến tình trạng nghiêm trọng của cháu.
Cần dựa trên kết quả giám định pháp y của cơ quan chuyên môn về nguyên nhân và cơ chế hình thành vết thương.
Tuy nhiên, qua những nhận định sơ bộ ban đầu, quan điểm của luật sư thấy vết thương vùng hố gáy này.
Khả năng là do lực tác động liên tục bằng vật tay mềm gây nên.
Và loại trừ việc va đập với vật tay cứng mặt phẳng là khó gây nên.
Theo lý luận định tội danh, nếu xác định đối tượng sử dụng vũ lực tấn công vào vùng gáy.
Đầu dẫn tới chấn thương nặng sẽ cấu thành tội sát hại người khác theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Trường hợp nạn nhân bị lực tác động làm ngã xuống nền chấn thương do bị tác động làm ngã.
Sẽ cấu thành tội cố ý gây thương tích theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Đối với vai trò của người bố của Ca, luật sư Thơm cho rằng cần xem xét vai trò đồng phạm bởi những căn cứ.
Biết con xảy ra mâu thuẫn nhưng do bênh con đã cùng hai con đi xe máy đến gặp bé để giải quyết.
Thông thường với việc trẻ em mâu thuẫn thì người bố cần phải hỏi rõ cháu bé sự việc, khuyên giải.
Nhưng ông bố này đã bỏ mặc để cho hai con xông vào tấn công bé D mà không can ngăn.
Nếu người bố có mặt, đứng ngay gần để mặc con tấn công cháu bé.
Thì là người giúp sức, ủng hộ về.
Nếu không có bố đến cùng thì các con đã không dám xuống tay tàn ác như vậy.
Xét về tương quan lực lượng, bên phía đối tượng có 3 người áp đảo, trong đó đối tượng lớp 10.
Có thông tin đang học boxing trực tiếp tấn công nạn nhân với kỹ thuật cao.
Bên phía cháu bé chỉ có một mình, hiền lành, lo sợ không dám chống lại hay bỏ chạy đã bị thương nặng.
Hành vi của người bố trong trường hợp này cần xem xét với vai trò đồng phạm là có căn cứ.
Trao đổi với các cơ quan báo chí.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị đã lập hồ sơ.
Triệu tập những người liên quan về trụ sở để điều tra làm rõ.
Do hiện tại nạn nhân vẫn đang hôn mê nên chưa thể giám định thương tật để hoàn thiện hồ sơ.
Thực hiện các biện pháp tố tụng khác.
Tuy nhiên đây không phải là vụ án đầu tiên thưa quý vị.
Vì mâu thuẫn cá nhân mà các em học sinh sẵn sàng gọi hội để xử đối thủ.
Để lại những hậu quả vô cùng thương tâm.